Cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam. Những kết quả tích cực của chương trình hợp tác thương mại sẽ là câu chuyện chính trong phần vấn đề và dư luận. Và trước khi vào nội dung chính, như thường lệ, kính mời quý khán giả cùng theo dõi phần điểm lại những nội dung tin tức đáng chú ý trong tuần qua. Sáng 4 tháng 12, kỳ họp thứ 12 Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh khóa 9 đã khai mạc. Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh dự và phát biểu tại kỳ họp. Kỳ họp tập trung vào các nội dung báo cáo tình hình kinh tế xã hội năm 2018 và nhiệm vụ giải pháp năm 2019, quyết toán ngân sách thành phố năm 2017, ước thực hiện thu chi năm 2018 và dự toán phân bổ ngân sách năm 2019, báo cáo giải quyết kiến nghị của cử tri, kết quả kiểm tra giám sát chuyên đề việc giải quyết khiếu nại trong lĩnh vực cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà, vân vân và lấy phiếu tín nhiệm các chức danh do Hội đồng Nhân dân thành phố bầu. Tập trung làm rõ các nguyên nhân về ngập nước, ùn tắc giao thông, ô nhiễm môi trường, nạn cướp giật đường phố.
Giao thông chưa được kéo giảm, tình trạng đơn thư vượt cấp, đơn thư còn tồn đọng kéo dài, vân vân. Đặc biệt, Hội đồng Nhân dân thành phố nghe báo cáo về chính sách đền bù, hỗ trợ tái định cư khu đô thị mới Thủ Thiêm nhằm thực hiện kết luận 1483 của Thanh tra Chính phủ.
Nhằm khuyến khích người dân tham gia dịch vụ công trực tuyến, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Hội đồng nhân dân thành phố giảm 50% đối với 6 loại lệ phí cho tất cả các đối tượng có yêu cầu giải quyết thủ tục hành chính qua dịch vụ công trực tuyến.
Cụ thể gồm các loại lệ phí: đăng ký cư trú, hộ tịch, cấp giấy phép lao động cho người nước ngoài làm việc tại Việt Nam, đăng ký kinh doanh, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà, tài sản gắn liền với đất, cấp giấy phép xây dựng.
Thời gian áp dụng từ ngày 1 tháng 1 2019 đến hết ngày 31 tháng 12 2020. Thành phố Hồ Chí Minh phấn đấu đến năm 2020 có 30% hồ sơ thủ tục hành chính được xử lý trực tuyến mức độ 4, tỷ lệ cấp phép đăng ký thành lập doanh nghiệp qua mạng đạt hơn 50%, tỷ lệ cấp giấy chứng nhận đầu tư qua mạng đạt trên 10%.
Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã giải quyết 1.990 hồ sơ hoàn thuế giá trị gia tăng với tổng số tiền đã hoàn cho người nộp thuế là 11.631 tỷ đồng.
Trong đó, số thuế hoàn đối với các trường hợp xuất khẩu chiếm 88,72% tổng số thuế, cho các trường hợp đầu tư và mua sắm tài sản cố định chiếm 10,54%, cho dầu khí chiếm 0,33% và các trường hợp khác chiếm 0,4.
Riêng việc hoàn thuế bằng phương thức điện tử có 1.140 hồ sơ xin hoàn với số tiền hoàn thuế là 5.561 tỷ đồng.
Thời gian tới, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục mở rộng áp dụng hoàn thuế điện tử cho doanh nghiệp với mục tiêu phấn đấu thực hiện hoàn thuế điện tử đạt 70%.
Số hồ sơ đề nghị hoàn thuế và số tiền hoàn thuế. Đảm bảo ít nhất 90% hồ sơ hoàn thuế được giải quyết đúng thời hạn.
Tỷ lệ hồ sơ hoàn thuế trước kiểm tra sau đạt ít nhất 80%.
Nhằm nâng cao chất lượng dịch vụ du lịch, tăng cường lượng khách đến với thành phố trong những tháng cuối năm 2018, qua đó giới thiệu những nét đặc sắc về lịch sử hình thành, phát triển kinh tế, văn hóa xã hội của thành phố Hồ Chí Minh.
Năm thành lập và phát triển, thành phố vừa mở 8 chương trình tour du lịch đặc biệt khởi hành hàng ngày cho du khách.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, áp dụng hàng loạt chính sách ưu đãi giảm giá cho các tour du lịch trên sông, tham quan các di tích thắng cảnh của thành phố. Phối hợp với các hãng hàng không triển khai chương trình kích cầu du lịch nội địa, giảm giá vé máy bay, giá dịch vụ đi đến các điểm quen thuộc. Các địa phương hợp tác phát triển du lịch với thành phố Hồ Chí Minh.
Những chương trình kích cầu du lịch tiếp tục được ngành du lịch Thành phố Hồ Chí Minh triển khai trong năm 2019 nhằm phấn đấu thu hút khoảng 8,5 triệu lượt khách du lịch quốc tế, tăng khoảng 14% so với năm 2018 và riêng khách nội địa tăng khoảng 13%.
Thưa quý khán giả, chương trình hợp tác thương mại giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành khu vực Đông và Tây Nam Bộ.
Với trọng tâm là hoạt động giao thương, xúc tiến thương mại, kết nối cung cầu được tổ chức thường nhật nhiều năm qua, đã tạo mối quan hệ hợp tác toàn diện giữa thành phố mang tên Bác với các tỉnh thành trên lĩnh vực thương mại.
Vừa góp phần thúc đẩy kinh tế phát triển, đồng thời đảm bảo được công tác an sinh xã hội.
Qua 7 lần tổ chức, chương trình hợp tác thương mại giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành vẫn đảm bảo những nội dung chính.
Đó là phối hợp triển khai chương trình bình ổn thị trường, thực hiện các hoạt động kết nối cung cầu, hỗ trợ tiêu thụ sản phẩm các địa phương.
Phối hợp xây dựng các chuỗi thực phẩm an toàn, liên kết lưu thông hàng hóa, chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Tiến tới ứng dụng thương mại điện tử trong sản xuất kinh doanh.
Trong lần tổ chức thứ 7 năm 2018, đây là lần đầu tiên chương trình kết nối cung cầu được thành phố Hồ Chí Minh tổ chức tại tỉnh Bến Tre.
Với sự tham gia của 1.537 doanh nghiệp đến từ 35 tỉnh thành.
Đây là bước tiến lớn để các nhà sản xuất, đơn vị cung ứng và nhà phân phối tìm thấy sự gắn kết bền chặt hơn nữa.
Qua đó đưa sản phẩm đi sâu vào thị trường.
Cũng chính vì lẽ đó, sau hơn 5 năm chỉ tập trung vào thị trường xuất khẩu.
Đưa sản phẩm dừa trái đặc trưng của Bến Tre đi các nước Mỹ, Pháp, Nhật, Hàn Quốc, v.v.
Năm nay, công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu trái cây Mekong đã quyết định đưa sản phẩm tham gia trưng bày.
Tại hội nghị kết nối cung cầu để chuẩn bị cho bước phát triển tại thị trường nội địa.
Đối với thị trường trong nước nói chung và thị trường Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng là một thị trường lớn.
Thì tất cả sản phẩm của công ty chúng tôi thì các nhà phân phối yêu cầu công ty chúng tôi là phải đầy đủ các cái chứng nhận.
Vệ sinh an toàn thực phẩm. Và cao hơn thì chúng tôi có HACCP hoặc là chương trình quản lý ISO.
Thì chúng tôi thực hiện đầy đủ những cái vấn đề đó.
Tôi đã chuẩn hóa được.
Cái chất lượng sản phẩm ở quốc tế rồi tôi tiếp tục cải tiến thêm cái máy móc, thiết bị bảo quản.
Ở trong nhà máy để đạt được cái kết quả sản phẩm tốt hơn để phục vụ cho thị trường trong nước.
Cùng nhận thấy tiềm năng lớn về hợp tác giao thương thông qua sự kết nối cung cầu.
Như công ty Ecoco Việt Nam, chuyên sản xuất các loại mỹ phẩm từ tinh dầu dừa ở Bến Tre.
Lại lựa chọn hướng khác khi đưa sản phẩm đi từ thị trường nội địa, mở rộng ra các tỉnh thành khu vực.
Với trọng điểm là thành phố Hồ Chí Minh.
Đóng vai trò thị trường kết nối, dẫn dắt.
Có thể giữ ẩm da, giữ ẩm cho môi, làm đẹp, rất là nhiều công dụng khác. Lúc mà vừa sản xuất đưa ra thị trường thì được khách hàng rất là ưa chuộng. Đến nay thì cũng đã được đi rất là nhiều tỉnh thành khác nhau. Đến với hội nghị hôm nay thì đơn vị chúng tôi mong muốn là được kết nối với những đơn vị bạn và đưa sản phẩm của công ty ra nhiều tỉnh thành lân cận cũng như thành phố Hồ Chí Minh.
Định hướng sắp tới của công ty là có thể làm rất là nhiều dòng sản phẩm khác nhau nữa.
Hướng tới mẫu mã đa dạng hơn cho mọi người có thể lựa chọn được nhiều sản phẩm tốt hơn.
Chiến lược kinh doanh có khác nhau, nhưng rõ ràng các doanh nghiệp đã đánh giá cao sự hiệu quả.
Của sự kết nối cung cầu giữa thành phố Hồ Chí Minh với các tỉnh.
Minh chứng rõ nét cho điều này là thay vì chỉ có hơn 50 doanh nghiệp đăng ký trưng bày quầy hàng.
Tại hội nghị kết nối được tổ chức đầu tiên năm 2000.
Thì đến nay, chương trình đã có hơn 700 doanh nghiệp cùng đồng hành.
Riêng lần tổ chức thứ bảy, mới đây đã có sắp xỉ 400 hợp đồng, biên bản ghi nhớ được các nhà sản xuất.
Đơn vị cung ứng và nhà phân phối ký kết, làm tiền đề quan trọng để hàng hóa các địa phương.
Được lưu thông hai chiều, giúp gia tăng giá trị cho mỗi bên.
Trong những năm qua thì từ lúc sản xuất cái bao bì tự hủy thân thiện môi trường này.
Công ty đã tham gia.
Rất là nhiều cái hội nghị, hội thảo để đưa các sản phẩm bao bì thân thiện môi trường này ra.
Các chợ của thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận cũng rất là nhiều nơi.
Thì cũng mong muốn rằng góp một phần nhỏ để mà trong công tác bảo vệ môi trường của chúng ta.
Năm nay có một cái điểm đặc biệt đó là thay vì tổ chức tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì năm nay chúng ta có sự tịnh tiến về tỉnh Bến Tre.
Chúng tôi đánh giá đây là một sự đổi mới.
Và thời gian qua.
Thì những cái doanh nghiệp luôn được Lotte Mart chúng tôi ưu tiên.
Đặc biệt là các doanh nghiệp sản xuất địa phương vừa và nhỏ ở địa phương.
Các nông sản địa phương cũng được Lotte Mart chúng tôi ưu tiên hỗ trợ.
Và một cái tin vui là đến nay thì tại hệ thống Lotte Mart thì chúng tôi đã.
Tiêu thụ cũng như là bày bán hơn 90 đến 95% là những cái sản phẩm hàng Việt của chúng ta.
Lotte Việt Nam cũng như các hệ thống phân phối khác tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện đã đưa rất nhiều sản phẩm đặc trưng của các địa phương.
Đặc biệt là hàng nông sản.
Thực phẩm vào bày bán tại các siêu thị, kênh phân phối nhỏ lẻ khác.
Riêng tại toàn bộ 14 hệ thống phân phối của Lotte Việt Nam.
Tỷ lệ hàng Việt đã chiếm hơn 95.
Tất cả các sản phẩm được đưa vào hệ thống phân phối hiển nhiên đã đáp ứng các điều kiện.
Tiêu chuẩn về an toàn thực phẩm hay truy xuất nguồn gốc.
Hàng ở đây tươi xanh, giá rất là rẻ.
Rồi chất lượng thì quá tuyệt vời.
Cô mua hàng Việt Nam nhiều.
Cái hàng mà thương hiệu.
Như nổi tiếng thì cô thấy đa số nó nằm trong Lotte.
Cho nên nhiều mặt hàng mà của Đà Lạt á thì cô thấy yên tâm hơn.
Tươi mà ngon nữa.
Cô đi ở đây mua ở đây ăn không à.
Cô mua ở ngoài cô sợ nó không có đủ chất lượng, kém chất lượng.
Ăn mình sợ.
Đọc thì mình vô đây mình mua mình ăn.
Hiện tại mình với lại các nhà cung cấp địa phương hay là nhà cung cấp nội địa.
Hàng nông sản thì hiện tại mình đang phối hợp rất là tốt.
Hàng hóa thì họ trước khi mà giao hàng với mình họ chọn lọc những cái hàng tươi.
Và chất lượng mới vào tới siêu thị mình.
Và tới vào tới siêu thị thì mình ở đây trưng bày thì chọn cách là khách hàng.
Và dễ nhìn và dễ thấy, dễ lấy.
Mỗi một ngày tiêu thụ khoảng tầm từ 3 đến 4 tấn hàng nông sản nội địa của hàng Việt Nam.
Tuy nhiên, một hạn chế khiến cho sức tiêu thụ của hàng nông sản từ các tỉnh thành.
Vẫn chưa cao như kỳ vọng.
Là do nhà sản xuất thiếu quan tâm đến lựa chọn mẫu mã, bao bì, nhãn mác hàng hóa.
Đặc biệt là khâu phát triển thương hiệu, hầu như khoáng trắng cho nhà phân phối thực hiện.
Tiếp xúc cùng với các doanh nghiệp vừa và nhỏ để có thể là tư vấn ngược lại.
Với các doanh nghiệp làm sao chúng ta đầu tư được bao bì sản phẩm chúng ta bắt mắt hơn.
Làm sao chúng ta có thể cạnh tranh được với các sản phẩm ngoại nhập nước ngoài.
Và làm sao chúng ta cải thiện về bao bì, về chất lượng, về giá cả.
Để có thể đưa hàng vào các kênh phân phối hiện đại và đặc biệt là tại Lotte Mart.
Và chúng tôi cũng luôn trong cái chính sách của mình.
Ban giám đốc cũng luôn ưu tiên các sản phẩm hàng Việt, đặc biệt là các sản phẩm nông sản của địa phương.
Và thời gian tới thì chúng tôi chắc chắn cũng sẽ kết hợp chặt chẽ với Bộ Công Thương và Sở Công Thương các tỉnh thành.
Để có thể là đưa những cái sản phẩm đặc sản tại địa phương, những cái nông sản mà chúng ta có thế mạnh.
Để chúng ta đưa vào tiêu thụ tại kênh phân phối hiện đại tại Lotte Mart.
Thị trường thành phố là một cái thị trường là lớn nhưng khó tính, chứ không phải là dễ tính.
Vì vậy là khi cung ứng vào thành phố thì phải đảm bảo về mẫu mã, hình thức, bao bì và chất lượng hàng hóa, sản phẩm.
Thì hiện nay đó, các hệ thống phân phối hiện đại của chúng ta đó là đều có một cái bộ phận là kiểm tra về hàng hóa chất lượng.
Trước khi là ký hợp đồng để thu mua.
Người ta sẽ làm việc trực tiếp với các nhà cung ứng tại nông trường, tại nông trại.
Tại các cái.
Cái nơi mà sản xuất.
Từ cái quả trái cây, từ rau củ, từ các mặt hải sản, thủy sản đều được test.
Đều được test, đều được kiểm tra từ nguồn.
Và đánh giá chất lượng.
Cho nên là các nhà cung ứng hiện nay người ta cũng đã gắn bó nhịp nhàng với các hệ thống phân phối.
Để người ta mới đưa hàng vào được.
Thị trường yêu cầu hàng hóa gì?
Thị trường yêu cầu hàng hóa phải ra sao.
Thì địa phương.
Các địa phương.
Phải cung ứng như vậy.
Chúng ta là có một cái thói quen là địa phương sản xuất cái gì là cung ứng cái đấy.
Và hay là cứ giới thiệu mà có những cái thời điểm là chúng ta giải cứu.
Thì như vậy thì nó không phù hợp với cái thị trường nữa.
Thưa quý khán giả.
Để sản phẩm của các địa phương phát triển bền vững tại các hệ thống siêu thị hay cửa hàng tiện lợi.
Đáp ứng kịp thời thị hiếu của người tiêu dùng.
Thì một khâu cũng không kém phần quan trọng.
Đó là phải sơ chế hàng hóa ngay tại nguồn trước khi vào thị trường thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là điều thực sự quan trọng mà ngành công thương thành phố đang xúc tiến triển khai.
Ngoài ra, để sự kết nối cung cầu phát triển thực chất hơn nữa.
Đặc biệt trong bối cảnh công nghiệp 4.0 hiện nay.
Cần có giải pháp tiên tiến về công nghệ.
Mời quý khán giả theo dõi phóng sự sau đây.
Không khác gì những gian hàng triển lãm thông thường.
Nhưng điểm khác biệt của gian hàng này.
Đó là không trưng bày hàng hóa.
Và ít nhân viên tiếp thị.
Tất cả nội dung cần giới thiệu.
Chỉ gói gọn qua một máy tính xách tay.
Đó là sàn giao dịch thương mại điện tử.
Đóng vai trò kết nối cung cầu giữa đơn vị sản xuất và nhà phân phối.
Những sản phẩm nào cần giới thiệu?
Đều có thể đưa lên sàn giao dịch này để tìm kiếm đối tác.
Công việc của chúng tôi là kinh doanh thông thường.
Và cái hàng hóa của chúng tôi là tinh bột nghệ.
Cho nên là có thể cái hệ thống điện tử.
Chúng tôi cũng hướng tới.
Để làm sao mà hòa nhập cùng vào cái hệ thống điện tử.
Cùng với các nhà phân phối khác trên hệ thống điện tử.
Giao lưu hàng hóa trên hệ điện tử.
Nó rất thuận tiện cho anh em kinh doanh như chúng tôi.
Những anh em kinh doanh như chúng tôi.
Rất cần thiết về cái trang điện tử hoặc là thương mại điện tử.
Vì nó là cái giá trị vô ngần.
Có thể là mình ngồi một chỗ mà tất cả thế giới đều biết.
Để tham gia đăng ký vào sàn giao dịch điện tử.
Các doanh nghiệp chỉ cần cung cấp giấy phép kinh doanh.
Nguồn gốc xác thực của sản phẩm.
Đơn vị tổ chức có bộ phận pháp chế.
Kiểm tra giấy tờ các doanh nghiệp đăng ký.
Để đảm bảo nguồn thông tin đó là đáng tin cậy.
Mấy anh cũng giới thiệu chúng tôi cách thức.
Để gia nhập vào cái hiệp hội đó.
Để làm thì chúng ta cũng hy vọng là.
Cái công ty đó sẽ đáp ứng cho chúng tôi xuất khẩu.
Sự chủ động của các doanh nghiệp.
Trong xây dựng sàn giao dịch thương mại điện tử.
Để giúp cho việc kết nối giao thương giữa nhà sản xuất.
Với đơn vị phân phối được nhanh hơn.
Tuy nhiên, để có thể tiến xa hơn và bền vững hơn.
Cần sự hỗ trợ về cơ chế.
Chính sách đồng hành từ cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
P2P thương mại điện tử là một cái dịch vụ tất yếu.
Xu hướng của tương lai.
Cũng như đồng hành với cái chủ trương của nhà nước là công nghệ 4.0.
Các doanh nghiệp thông thường kinh doanh.
Theo cái truyền thống là một với một.
Và nếu họ muốn tiếp cận với nhiều doanh nghiệp hơn.
Và nhiều người biết tới họ hơn.
Thì họ phải ứng dụng công nghệ thương mại điện tử.
B2B là cái sàn thương mại điện tử.
Có thể đáp ứng cái nhu cầu đó cho doanh nghiệp.
Những cái lợi ích khi họ tham gia vào cái sàn B2B.
Họ sẽ được quảng bá truyền thông với chi phí rất là thấp.
So với nếu họ tự làm, tự xây dựng website của họ.
Và đồng thời khi họ tham gia cái sàn P2P thương mại điện tử của Exocomics.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn Thủy Lâm Ngân.
Thì các doanh nghiệp này là tham gia một cái cộng đồng doanh nghiệp uy tín.
Họ đảm bảo cái nguồn hàng cũng như chất lượng hàng hóa.
Và họ chỉ việc chọn mặt hàng nào phù hợp với mặt kinh doanh của họ.
Họ không cần phải lo lắng về cái chất lượng sản phẩm.
Mà họ mua hoặc họ bán cho nhà phân phối.
Về quy mô nhà nước.
Thì 2 năm nay, Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai áp dụng phần mềm giới thiệu.
Kết nối cung cầu thương mại giữa cộng đồng doanh nghiệp các địa phương với thành phố.
Nhưng để đi vào chiều sâu và được sử dụng phổ biến.
Thì cần phải có thêm thời gian hoàn thiện.
Sàn thương mại điện tử sẽ là nơi hội tụ thông tin các doanh nghiệp đáng tin cậy.
Đầy đủ sản phẩm để cho các doanh nghiệp nước ngoài.
Khi họ muốn giao thương với Việt Nam thì họ có một nơi họ có thể tìm kiếm trước.
Khi họ tiếp cận thị trường Việt Nam cũng như là họ có thể mua hàng từ Việt Nam.
Kể cả họ không tới Việt Nam.
Hiện tại là chúng ta còn thiếu cái phần này, thiếu cái phần này để hỗ trợ các doanh nghiệp có thể đẩy mạnh xuất khẩu.
Và muốn được như vậy thì Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh đã xây dựng một cái app điện tử.
Tức là cái app về chương trình kết nối của Sở Công Thương.
Và cái app này đó thì cũng đã cung cấp cho các tỉnh.
Và mỗi tỉnh như vậy được cấp một cái account.
Năm 2017 vừa rồi mình đã làm rồi.
Thì bà con nhân dân, doanh nghiệp của các tỉnh muốn giới thiệu hàng hóa.
Thì cứ từ cái account của Sở Công Thương đưa vào trên cái app.
Và các cái doanh nghiệp của Thành phố Hồ Chí Minh sẽ nhảy.
không cần đợi đến tổ chức hội nghị chương trình kết nối
không cần đợi đến tổ chức hội nghị chương trình kết nối

Phát triển giao dịch thương mại điện tử rõ ràng là xu thế tất yếu hiện nay.
Qua phóng sự vừa rồi có thể thấy.
Các doanh nghiệp đã nhận thức rõ tầm quan trọng của loại hình giao dịch này.
Và có sự chuẩn bị chủ động để bắt kịp xu thế phát triển kinh doanh hiện nay.
Đây cũng là yếu tố để góp phần nâng cao chất lượng giao thương kết nối cung cầu hàng hóa.
Giữa doanh nghiệp, nhà sản xuất tại các tỉnh thành với thành phố Hồ Chí Minh, tiến tới nâng tầm cho sự hợp tác này.
Đến đây, chúng tôi xin khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Một lần nữa, xin được cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thư tự liên lạc, mời quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.